Hiện là phó hiệu trưởng phụ trách trường tiểu học và trung học cơ sở xã An Thắng, huyện Bắc Nẵm, cùng với ba người khác là Lý Nguyên Bảo, cũng là giáo viên của trường, và Mông Văn Duy, Mã Văn Đới đã tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại phòng làm việc của ông Kiểm.
Sau khi tiến hành kiểm tra nhanh, cả bốn người này đều có kết quả dương tính với ma túy. Vụ việc này đã nhanh chóng thu hút được sự chú ý của đông đảo cộng đồng mạng.
Vụ việc thì không chỉ đơn thuần dừng lại ở một thông tin về an ninh trật tự thông thường.
Mà rất nhiều cư dân mạng cho rằng đây là một hồi chuông báo động về sự tha hóa đạo đức người thầy.
Những lo lắng về đạo đức người thầy của cư dân mạng đang được bàn luận rất sôi nổi trên các trang mạng xã hội.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi nội dung này trong cư dân mạng ngay sau đây.
Bắt quả tang hiệu phó cùng giáo viên sử dụng ma túy ngay trong phòng làm việc.
Một thông tin an ninh trật tự được đăng tải trên các trang báo mạng tưởng chừng đơn giản như biết bao tin tức khác.
Nhưng đông đảo cư dân mạng lại nghĩ khác.
Thông tin đó phản ánh một vấn đề rất lớn của giáo dục.
Một hồi chuông báo động về sự suy thoái đạo đức của người thầy.
Và tất nhiên, những lo lắng của những cư dân mạng về điều này là có căn cứ.
Những thầy giáo sử dụng ma túy ngay tại phòng làm việc ư? Một sự suy đồi đạo đức không thể chấp nhận được.
Tôi đang không tin vào những gì mình đọc được. Thật đáng hổ thẹn.
Giáo dục nước nhà đang tồn tại điều gì vậy?
Thực sự, tôi chưa bao giờ có thể tưởng tượng những người thầy lại có thể làm những việc như này.
Tuổi đủ độ chín chưa nhỉ? Rõ là đạo đức đang suy đồi mà không phải môi trường xã hội từ ngoại nhập vào.
Không còn lời nào để nói. Cạn lời, không thể tin nổi.
Tận cùng của sự tha hóa đang là những cụm từ được rất nhiều cư dân mạng bày tỏ trên các diễn đàn.
Cùng với đó.
Những dòng trạng thái thể hiện sự thất vọng, ngao ngán dưới nhiều góc độ khác nhau.
Đã đặt ra vấn đề về sự suy đồi đạo đức của một số người thầy.
Mà dẫn tới hệ quả vụ việc xảy ra trong môi trường giáo dục.
Một cư dân mạng cho rằng.
Việc bắt quả tang một hiệu phó mở tiệc ma túy có sự tham gia của một giáo viên ngay tại phòng làm việc.
Là một hồi chuông thực sự báo động.
Ma túy đã thành vấn nạn chung của xã hội và chẳng chừa một ai.
Nhiều người khác đang đặt vấn đề về sự tha hóa đạo đức của người thầy hiện nay.
Đồng thời chỉ ra rằng cần phải có ngay các biện pháp cụ thể để chấn chỉnh và nâng cao đạo đức người thầy.
Bởi người thầy là những nhà kiến trúc tạo nên các thế hệ tương lai của đất nước.
Ở thế hệ chúng tôi, người thầy luôn được kính trọng và yêu quý.
Nhưng nay điều gì đã khiến người thầy bị tha hóa như vậy?
Cải cách, cải tiến thì nhiều, mà sao đạo đức lại bị tha hóa như vậy?
Phải chăng giáo dục nước nhà đang quá thiên về số lượng sách?
Với giá bán.
Mà quên đi gốc rễ của nền giáo dục nước nhà?
Một cái nhà vững phải chú ý cái móng.
Một nền giáo dục muốn phát triển phải chú ý đạo đức người thầy trước hết.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng.
Việc xây dựng đạo đức người thầy là điều đặc biệt quan trọng trong bối cảnh hiện nay.
Và vấn đề liên quan tới giữ gìn đạo đức người thầy.
Cần phải được đưa vào trong các chương trình hành động cụ thể của ngành giáo dục.
Hơn nữa, nhiều cư dân mạng cũng đã đặt ra vấn đề về công tác quản lý giáo dục.
Cần phải được tăng cường để tạo cơ chế phòng tránh những tác hại xấu tới môi trường giáo dục.
Để không còn một vụ việc tương tự xảy ra.
Cộng đồng mạng kêu gọi sự chung tay đấu tranh loại bỏ những biểu hiện xấu.
Sự tha hóa đạo đức trong môi trường giáo dục.
Bạn nghĩ sao về vấn đề đạo đức người thầy hiện nay?
Qua vụ việc, bạn có giải pháp nào thiết thực để giải quyết vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân, A còng truyền hình Công an.
Thưa quý vị, theo báo cáo của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hải Phòng.
Trong 6 tháng đầu năm đã kiểm tra xử lý 22.914 trường hợp vi phạm các quy định về trật tự an toàn giao thông.
Trên các lĩnh vực đường bộ, đường thủy, nội địa hay đường sắt.
Ra quyết định phạt vi phạm hành chính theo lỗi 14,349 tỷ đồng.
Các chỉ số về tai nạn giao thông đã giảm sâu so với cùng kỳ.
Những báo cáo trên đã cho thấy nỗ lực của lực lượng công an thành phố Hải Phòng.
Trong đó có lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã quyết liệt tập trung tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông.
Xóa những điểm đen về ùn tắc và tai nạn tại các địa bàn trọng điểm trên thành phố.
Ghi nhận của phóng viên câu chuyện giao thông ngay sau đây.
Tuần tra kiểm soát liên tục hàng ngày.
Thành lập nhiều tổ công tác chốt tại các nút giao thông trọng điểm.
Ứng trực thay phiên mỗi ngày 2 ca.
Căng mình điều tiết giao thông, bất kể nắng mưa.
Công việc tưởng chừng nghe như đơn giản này đã góp phần không nhỏ trong việc giảm thiểu ùn tắc giao thông.
Tại các nút giao trọng điểm đi về khu du lịch Đồ Sơn, Cát Bà suốt thời gian qua.
Thời gian vừa qua là vào hè, lượng khách du lịch tham gia giao thông rất lớn.
Chúng tôi thường xuyên bám sát địa bàn để điều phối cho người dân tham gia giao thông được an toàn.
Và phòng ngừa không để ùn tắc.
hiện nay lượng người giao thông không để ồn tắc
Người đi du lịch đã giảm rõ rệt.
Nhưng đơn vị chúng tôi vẫn tổ chức một tổ công tác tuần tra kiểm soát lưu động trên tuyến.
Kiểm tra các cái xe, ví dụ như xe khách, xe con.
Để chúng tôi nắm được tình hình lượng người trên.
Xe xem nó có chấp hành của Bộ Y tế về phòng dịch chống Covid.
Còn tại các nút giao thông trong thành phố.
Phòng cảnh sát giao thông cũng tổ chức nhiều tổ công tác.
Chỉ huy điều tiết giao thông, xử lý vi phạm.
Nhất là vi phạm về nồng độ cồn, trở quá số người quy định.
Chở quá tải trọng cho phép, chạy quá tốc độ, đua xe.
Đây là những nguyên nhân gây ra ủn tắc và tai nạn giao thông.
Chuẩn bị vào cái đại hội của thành phố thì riêng đối với đội tuần tra giao thông số 2.
Thì đã bố trí tất cả các lực lượng là tuần tra kiểm soát 24 trên 24.
Và cũng bám sát trên tất cả các cung đường và hay là các tuyến đường.
Mà diễn ra các kỳ đại hội tập trung cao độ.
Để coi như là giải quyết tất cả vấn đề an toàn giao thông trên tuyến đường mình phụ trách.
Chỉ trong 6 tháng đầu năm, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hải Phòng.
Đã kiểm tra xử lý 863 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Với 72 lượt người lái xe ô tô, 791 lượt người điều khiển xe mô tô vi phạm.
Ra quyết định phạt tiền hơn 4,4 tỷ đồng.
Ngoài ra tạm giữ hơn 100 xe ô tô, hơn 2.000 xe máy.
Tước giấy phép lái xe 1.846 trường hợp, tạm giữ 502 bằng thuyền trường, máy trường.
Tước quyền sử dụng bằng thuyền trưởng một trường hợp.
Điều này đã góp phần lớn vào việc giảm sâu 3 chỉ số về tai nạn giao thông.
Trong 6 tháng đầu năm 2000.
Thường xuyên duy trì hơn 60 chốt về chỉ huy và điều khiển giao thông.
Vào các giờ cao điểm hàng ngày, đẩy mạnh các biện pháp tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Tăng cường xử lý các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trong đó thì tập trung vào các lỗi vi phạm của các đối tượng lái xe.
Ví dụ như vận tải hành khách và vận tải hàng hóa.
Vi phạm các lỗi như chở quá số người, chạy quá tốc độ, vi phạm về nồng độ cồn.
Bắt giữ nhiều vụ việc phạm tội và một số hành vi vi phạm về các quy định.
Của pháp luật khác, góp phần giữ gìn an ninh trật tự trong thời gian diễn ra Đại hội Đảng bộ.
Với sự vào cuộc đồng bộ quyết liệt của lực lượng cảnh sát giao thông.
Đến nay đã xóa bỏ được nhiều điểm đen về ủn tắc giao thông, giảm thiểu tai nạn do bia rượu.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục đẩy mạnh tăng cường công tác phối hợp tuần tra kiểm soát.
Và xử lý triệt để các hành vi vi phạm, góp phần đem lại một kỳ đại hội Đảng bộ thành phố thành công, an toàn. Thưa quý vị, những ngày gần đây, dư luận và trên mạng xã hội liên tục chia sẻ, bàn luận.
vậy còn hành vi ngoại tình thì sao
Vi phạm pháp luật. Vậy còn hành vi ngoại tình thì sao? Việc ngoại tình cũng là vi phạm pháp luật, cụ thể là vi phạm luật hôn nhân và gia đình.
Đã có những mức xử phạt hiện hành được đưa ra.
Bộ luật hình sự năm 2015 cũng đã quy định về tội vi phạm chế độ một vợ một chồng tại điều 180.
Và việc áp dụng các quy định của pháp luật để xử lý hành vi ngoại tình đã được thực thi như thế nào?
Và phải chăng vẫn mang tính hình thức dẫn tới nhiều người không ý thức được hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Và cùng bàn luận sâu hơn về vấn đề này, ngày hôm nay chúng tôi đã mời tới trường quay.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Mạnh Hà đến từ Đại học Giáo dục Đại học Quốc gia Hà Nội.
Vâng, xin chào Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Mạnh Hà và cảm ơn ông đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Vâng, chào chị Minh Hương, chào quý thính giả của An ninh TV.
Vâng ạ, trước khi chúng ta cùng đến với cuộc trao đổi thì mời ông cũng như quý vị khán giả hãy theo dõi một đoạn clip ngay sau đây.
Từ ngày 1 tháng 9 năm 2020.
Hành vi ngoại tình sẽ có thể bị phạt đến 5 triệu đồng thay vì 1 đến 3 triệu đồng như trước.
Đây là nội dung được quy định tại Nghị định 82/2020 của Chính phủ.
Quy định xử phạt hành chính trong lĩnh vực hôn nhân gia đình.
Bộ luật hình sự 2015 quy định về tội vi phạm chế độ một vợ, một chồng tại điều 180.
Theo đó, người phạm tội ngoại tình sẽ bị phạt cảnh cáo, phạt cải tạo không giam giữ đến 1 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 1 năm.
Nghiêm trọng hơn thì bị phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Có thể thấy, quy định pháp luật về chế độ hôn nhân một vợ một chồng khá đầy đủ.
Tuy nhiên, để xử lý hình sự cũng như phạt hành chính thì không phải dễ dàng.
Khi xảy ra mâu thuẫn, rất ít người chọn giải pháp nhờ pháp luật can thiệp, mà thay vào đó là giải pháp tự xử lý.
Kết quả là những vụ đánh ghen giữa nơi công cộng, sau đó lan truyền chóng mặt trên mạng xã hội cùng rất nhiều hệ lụy. Vâng ạ, qua những
Clip chúng tôi vừa mới ghi nhận thì thưa ông là ông đánh giá như thế nào về mức phạt, những quy định pháp luật hiện hành trong chế độ hôn nhân một vợ một chồng?
Dạ vâng, có lẽ là cũng giống như nhiều triệu người Việt Nam khác, khi xem chương trình này tôi mới biết là cái mức phạt về cái tội liên quan đến vi phạm chế độ hôn nhân một vợ một chồng.
Điều đấy có thể chúng ta thấy rằng là không phải bất kỳ người dân Việt Nam nào hoặc là cặp vợ chồng nào cũng hiểu hết được những quy định pháp luật về cái việc mà.
Vi phạm chế độ hôn nhân vợ chồng, hay là nói cách khác hơn đó là liên quan đến câu chuyện ngoại tình.
Vâng ạ, có thể thấy là như ông vừa nói thì tôi thấy rằng là những cái gọi là những cái hành lang pháp lý thì cơ bản thì cũng khá là đầy đủ rồi đấy.
Tuy nhiên thì cũng có thể là áp dụng xử lý thực tế ra sao và liệu rằng thì còn mang tính hình thức hay không ạ, thưa ông?
Và vì là mang tính hình thức cho nên là đã rất nhiều người khi mà xảy ra sự việc phát hiện vợ mình hoặc chồng mình ngoại tình thì đã tự ý xử lý.
Đó là tự đi đánh ghen mà không cần pháp luật hiện hành thực thi nhiệm vụ. Vậy theo ông thì ông nghĩ sao về vấn đề này?
Dạ vâng, ở đây chúng ta sẽ phải phân tích ở một cái góc độ tâm lý một chút.
Rõ ràng khi mà một người vợ, người chồng mà phát hiện vợ hoặc chồng mình ngoại tình thì cái yếu tố đầu tiên đó chính là cái cơn cảm xúc, cái sự tức giận cũng như là cơn ghen tuông chúng ta vừa nói.
Và khi cái cơn cảm xúc đó nó quá mạnh, quá lớn và bên cạnh đó họ lại không có nhận thức được đúng về các quy định của pháp luật liên quan đến cái câu chuyện mà đánh ghen hoặc là xâm phạm đến thân thể hoặc là làm nhục người khác, thì rất là dễ dẫn đến cái câu chuyện là người ta sẽ tự xử hoặc là ta tự xử lý câu chuyện đó.
Nhưng bên cạnh đấy chúng ta cũng không thể không nói đến câu chuyện là cái hành lang pháp lý chúng ta đã có, nhưng mà cái mức độ xử phạt hay những quy định của nó còn khá là rắc rối và hình thức xử phạt còn nhẹ so với cái mức độ mà nó gây ra đến với cái cuộc sống hôn nhân cũng như là những cái điều kiện về mặt kinh tế của cái gia đình đó khi mà cái hôn nhân nó tan vỡ.
Và vì vậy thì thường người dân chúng ta vẫn dùng một thói quen, nó có lẽ là một cái thói quen ăn sâu bám rễ vào chúng ta rồi, đó là tự xử, tự giải quyết những cái.
Cái chuyện mà khi mà xảy ra cái chuyện ngoại tình của chồng hoặc vợ của mình.
Vâng ạ, tôi xin được quay trở lại với câu chuyện, những câu chuyện đang được chia sẻ trên mạng xã hội thời gian qua về vấn đề đánh ghen.
Vâng, vậy có rất là nhiều ý kiến trái chiều xung quanh vấn đề này. Có người thì chỉ trích người vợ, có người thì đánh giá có nên ghen hay không hay là xử lý như thế nào.
Vậy còn cá nhân ông thì sao ạ? Theo ông thì hành vi đánh ghen theo kiểu đó là dùng bạo lực để có thể xâm hại thân thể, xúc phạm người khác thì sẽ gây ra những hệ lụy như thế nào?
Trước hết thì chúng ta phải xác định cái việc đánh ghen có đúng hay không đúng thì chúng ta phải cùng nhau một cái nhận thức, đó là không thể dùng một cái hành vi vi phạm pháp luật để mà giải quyết một hành vi vi phạm pháp luật khác.
Có nghĩa là chúng ta không thể nào mà đánh ghen hoặc làm nhục người khác để mà giải quyết cái cơn ghen của mình. Rõ ràng cái việc đánh ghen là sai.
Cái sai từ cái sai này nó sẽ dẫn đến cái hệ lụy rất là nhiều, đó chính là cả những người trong cuộc đều đau đớn, cả người chồng, cả người vợ và thậm chí cả những đứa con mà khi mà chứng kiến cái cảnh mà bố mẹ mình đánh ghen.
Mà xuất hiện ngày càng nhiều trên các mạng xã hội hay là phương tiện truyền thông thì chúng nó sẽ bị tổn thương tâm lý rất là lớn.
Cái đó là cái hệ lụy lớn nhất mà cái hôn nhân chắc chắn nó không thể nào mà níu giữ được.
Cái thứ hai đó là người vợ người chồng khi mà đánh ghen mà gây ra tổn thương cho người khác, cho dù chỉ là một cái tổn thương ở trong cái mức độ nào đó hoặc là về mặt tinh thần thì rõ ràng đều vi phạm pháp luật, và thậm chí từ cái việc mình đúng.
Tức là mình xử lý cái câu chuyện mà ghen tuông.
Tôi nghĩ.
Đúng là theo cái nghĩa rằng là cái người trong cuộc thì người ta có quyền được bày tỏ, được quyền thể hiện cái vai trò vị thế của mình.
Thế nhưng mà trở thành cái sai đó là đi vi phạm pháp luật.
Và do đó ở đây chúng ta thấy rất là rõ ràng là cho dù chúng ta ở trong cái tình huống cụ thể đó là người vợ người chồng của mình đang cặp bồ hay ngoại tình thì chúng ta vẫn hết sức phải suy nghĩ, phải kiểm soát cái cơn cảm xúc của mình để làm sao cái hành vi mình khi mình thực hiện thì nó không vi phạm.

Và điều đó là cái điều mà chúng ta cần phải chú ý rất.
Chú ý khi chúng ta hành xử mọi việc chứ không chỉ riêng cái việc mà đánh ghen.

tôi nghĩ là câu chuyện bình tĩnh sẽ phải được nhắc đến rất nhiều lần trong việc là khi phát hiện vợ hoặc chồng mình có một mối quan hệ ngoài luồng
Và như ông vừa phân tích thì rõ ràng thấy rằng là cái gọi là cái hệ lụy khi mà đánh ghen xảy ra là điều không ai mong muốn.
Và thực sự là cũng đã có những người đã bị pháp luật xử lý về việc này rồi.
Thế nhưng đối với hành vi ngoại tình thì sao ạ?
Dù biết là vi phạm pháp luật, thế nhưng mà gần đây, ra thời gian gần đây tôi thấy cái trường hợp ngoại tình đã xảy ra rất nhiều.
Vậy thậm chí là trên mạng xã hội đã có những cái hot trend hoặc là những cái slogan nó là gì?
Đó là gì? Sugar Daddy hay là Sugar Baby?
Vâng ạ, thì thực tế này đưa ra một cái báo động như thế nào về nhận thức cũng như cái lối sống thiếu lành mạnh của một bộ phận giới trẻ hiện nay thưa ông?
Dạ vâng, chúng ta thấy nếu chúng ta bóc tách một chút thì trước đây cái chuyện mà ngoại tình thì không phải là mới có.
Mà có lẽ là trong lịch sử của chúng ta nó đã xuất hiện từ rất lâu rồi.
Thì câu chuyện này nó liên quan đến những cái xung đột liên quan đến mối quan hệ hay tình cảm của vợ, giữa vợ với chồng.
Hoặc là muốn nói đến cái câu chuyện cái người đàn ông hay người phụ nữ mà có những cái tình cảm ngoài luồng, ngoài hôn nhân của mình đó.
Thế nhưng mà bây giờ chúng ta thấy rằng cái chuyện ngoại tình nó không chỉ dừng lại ở chuyện cảm xúc nữa đâu.
Mà nó liên quan đến những yếu tố về mặt lợi ích giữa hai bên.
Khi nói đến sugar daddy hay là sugar baby chẳng hạn.
Thì đều nói đến câu chuyện.
Mối quan hệ dựa trên lợi ích.
Có nghĩa là người đàn ông sẵn sàng trả tiền để mà được quan hệ với những người phụ nữ.
Và thậm chí những người phụ nữ có thể lớn tuổi bỏ tiền ra để mà sở hữu những cái chàng trai mà nó phù hợp với mình.
Thì cái mối quan hệ này là cái mối quan hệ chúng ta nói nhiều đến cái lối sống.
Cái sự lệch lạc, lệch chuẩn về mặt nhận thức.
Cũng như là cái có thể là nó liên quan đến một cái xu hướng mà đề cao những giá trị vật chất mà quên đi những cái giá trị văn hóa, những giá trị truyền thống hay đạo đức hay là pháp luật.
Bên cạnh sự bình tĩnh mà ông đã có những cái chia sẻ.
Thì theo ông, những người trong cuộc ngoài sự bình tĩnh ra thì nên có một cách xử lý như thế nào khi mà phát hiện ra vợ mình hoặc chồng mình đã có những cái vi phạm pháp luật như vậy?
Và cũng như là quan trọng hơn đó chính là làm thế nào để có thể những cái quy định pháp luật về chế độ hôn nhân một vợ một chồng.
Sẽ được áp dụng một cách hiệu quả trong cuộc sống.
Dạ vâng, cái hôn nhân của các cặp vợ chồng đều dựa trên yếu tố của pháp luật.
Bởi vì hai vợ chồng khi đến với nhau phải ra những cái cơ quan chức năng để mà xác nhận cái tình trạng hôn nhân.
Và vì thế khi mà xử lý những vấn đề liên quan đến ngoại tình thì vẫn phải dựa trên pháp luật là yếu tố quan trọng nhất.
Tôi nghĩ rằng là bất kỳ một cặp vợ chồng nào khi mà muốn xử lý những cái tình huống ở trong nhà liên quan đến vấn đề vợ chồng quan hệ thì cũng phải dựa trên các yếu tố pháp luật.
Có thể dựa trên các căn cứ pháp luật.
Nếu mà thấy rằng chồng mình hoặc vợ mình đang vi phạm chế độ hôn nhân vợ chồng thì chúng ta hoàn toàn có thể nhờ tòa án để đứng ra mà xử lý cái tình huống này.
Hoặc nếu hai vợ chồng mà cảm thấy không thể đến được với nhau hoặc không cảm thấy sống cùng với nhau được nữa thì lúc đó hai người có thể bàn bạc và thỏa thuận với nhau về cái việc chấm dứt hôn nhân.
Tôi nghĩ rằng nếu chúng ta sống làm theo pháp luật thì những cái câu chuyện liên quan đến ngoại tình hay đánh ghen thì nó sẽ không xảy ra giống như chúng ta đang gặp trong thời gian gần đây.
Vâng ạ, rất là cảm ơn những thông tin hữu ích và những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Mạnh Hà đã dành cho quý vị khán giả truyền hình Công an Nhân dân.
Một lần nữa cảm ơn ông đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.